Nhất thể hóa chức danh bí thư chi bộ, kiêm trưởng ban, tiểu khu, tổ dân phố là một mô hình đã và đang được nhiều địa phương trong cả nước triển khai thực hiện.
Tại tỉnh Sơn La, mô hình này đã và đang được thực hiện tại huyện Bắc Yên, bước đầu đã tạo chuyển biến tích cực trong việc tinh gọn đội ngũ cán bộ bản, tiểu khu, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả lãnh đạo, thực hiện nhiệm vụ ở cơ sở.
Bản Phình Hồ, xã Hang Chú là một trong số 34 bản triển khai mô hình nhất thể hóa chức danh bí thư kiêm trưởng bản.
Bí thư tri bộ là Mùa A Lềnh, sinh năm 1993, nhanh nhẹn, hoạt bát lại có trình độ.
Năm 2016, Mùa A Lềnh vinh dự được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Bản Phình Hồ có 45 hộ, tất cả đều là đồng bào dân tộc Mông.
Từ ngày làm bí thư kiêm trưởng bản, Mùa A Lềnh thường xuyên có mặt tại các hộ dân trong bản để tuyên truyền vận động bà con nhân dân trong bản.
Không trồng cây thuốc phiện để tập trung phát triển kinh tế. Tôi kiêng chức danh bí thư chi bộ kiêm trưởng bản thì khối lượng công việc nó lại nhiều hơn, nên là dẫn đến mình phải suy nghĩ nhiều hơn, học hỏi nhiều hơn để mình có cái kinh nghiệm dồi dào hơn để mình có thể.
Chỉ đạo cho cán bộ đảng viên trong chi bộ thực hiện và mình phải tuyên truyền thế nào để cho nhân dân hiểu cái ý nghĩa của Đảng và Nhà nước ra, thì mình đã tuyên truyền được thì nhân dân mới thực hiện được. Sau 2 năm triển khai, tính đến hết tháng 8 năm 2019, toàn huyện Bắc Yên đã có 34 chi bộ thực hiện nhất thể hóa chức danh bí thư kiêm trưởng bản.
Trên tổng số 109 tri bộ, sau nhất thể hóa, bộ máy cán bộ của bản tiểu khu đã tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả hơn.
Hướng để giải quyết những khó khăn nêu trên thì chúng tôi quan tâm có mấy việc.
Một là ngay cái.
Việc chuẩn bị cho đại hội chi bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở nhiệm kỳ.
Thì rà soát, đánh giá, lựa chọn kỹ để bố trí phương án cho cái nhiệm kỳ này.
Rà soát để tạo nguồn cán bộ. Cụ thể ở đây là cái kết nạp đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên.
Để có thể đủ điều kiện xem xét bố trí ở cái giai đoạn sau.
có thể thấy việc thực hiện đồng bộ trong điều kiện này
Điều kiện không ít khó khăn như hiện nay là một thành công của Đảng bộ huyện Bắc Yên.
Trong việc tinh giản và nâng cao hiệu quả bộ máy chính quyền.
Qua đó không chỉ thể hiện sự mạnh dạn đổi mới của địa phương này trong công tác xây dựng Đảng.
Hệ thống chính trị mà còn phù hợp với chủ trương chung của Trung ương và của tỉnh Sơn La.
Với mục tiêu đưa nghị quyết của Đảng đi vào cuộc sống.